Thưa quý vị, trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 cũng như tình trạng xuất nhập cảnh bằng con đường bất hợp pháp tiềm ẩn nhiều nguy cơ lây nhiễm virus SARS-CoV-2.
Cảnh sát biển Việt Nam đã tăng cường tuần tra kiểm soát và cùng với các lực lượng khác quyết liệt thực hiện nhiều biện pháp ngăn chặn hoạt động xuất nhập cảnh trái phép trên hướng biển.
Đêm ngày 28 tháng 4, tổ công tác Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 phát hiện tàu VL 14691 đang hành trình tại khu vực Tây Tây Bắc Mũi Hanh, quần đảo An Thới, Phú Quốc.
Chở ba người đang nhập cảnh trái phép tại cảng Ream, Campuchia về Việt Nam.
Trước đó vào chiều ngày 27 tháng 4, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm tra, kiểm soát tại khu vực biển phía tây đảo Phú Quốc.
Lực lượng chức năng, tàu cảnh sát biển.
3002 đã phát hiện phương tiện mang biển kiểm soát LA 04509 kéo theo xà lan đặt cẩu LA 06426 đang hành trình từ hướng Campuchia về Phú Quốc.
Trên hai phương tiện có 5 thuyền viên là người Việt Nam làm việc tại khu vực cảng Co Công, Campuchia.
Để làm tốt công tác phòng chống dịch bệnh thì xác định là chống dịch như chống giặc.
Đảng ủy Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 quán triệt đến toàn thể cán bộ.
Chiến sĩ trong toàn lực lượng là nêu cao tinh thần trách nhiệm và ý thức cảnh giác.
Thực hiện mục tiêu kép, vừa là thực hiện chức năng nhiệm vụ của mình.
Đồng thời là cũng tham gia cùng với lại các cấp, các ngành, các địa phương để trong công tác phòng chống dịch đạt hiệu quả.
Để đảm bảo an toàn thì khi mà các cán bộ chiến sĩ của cảnh sát biển khi lên tuyên truyền.
Hoặc là kiểm tra kiểm soát.
Các phương tiện tàu thuyền trên biển thì chúng tôi cũng tuân thủ tốt cái khuyến cáo của Bộ Y tế 5K.
Đồng thời là cũng trang bị các cái trang thiết bị y tế như là khẩu trang, rồi là dung dịch sát khuẩn để khi lên thì tuyên truyền cho bà con.
Nếu mà bà con mà trên biển mà không đem theo khẩu trang hay nước sát khuẩn.
thì chúng tôi cũng tham gia cùng với các cấp các ngành các địa phương để trong công tác phòng chống dịch đạt hiệu quả
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã quyết liệt thực hiện nhiệm vụ thực thi pháp luật, kết hợp phòng chống ngăn chặn tình trạng nhập cảnh trái phép trên biển.
Bộ Tư lệnh đã thành lập các tổ tuần tra trên biển để thường xuyên kiểm tra, kiểm soát các tàu thuyền, phương tiện đi từ nước ngoài vào Việt Nam.
Để chống hiện tượng nhập cảnh trái phép có nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Tàu của ngư dân Việt Nam đánh bắt hải sản trên biển có tiếp xúc với người nước ngoài.
Các đối tượng vì lợi ích kinh tế thì câu kết móc nối với lại.
Tổ chức cá nhân nước ngoài để đưa người Việt Nam và người nước ngoài xuất nhập cảnh trái phép qua đường biển vào Việt Nam.
Và các đối tượng thường sử dụng nhiều loại phương tiện và các tuyến biển hoạt động và thủ đoạn tinh vi để nhằm qua mắt sự kiểm tra kiểm soát của lực lượng chức năng.
Bên cạnh việc đẩy mạnh các hoạt động tuần tra, kiểm tra, kiểm soát trên biển, duy trì thường xuyên các biên.
Đội tàu ở các vùng biển trọng điểm, lực lượng cảnh sát biển còn đẩy mạnh công tác phối hợp.
Trao đổi thông tin với các lực lượng chức năng có liên quan như bộ đội biên phòng, hải quan, công an và chính quyền địa phương.
Lực lượng cảnh sát biển sẽ tiếp tục thực hiện tốt công tác tuyên truyền luật cảnh sát biển Việt Nam cho nhân dân và ngư dân trên biển.
Để nâng cao hiểu biết pháp luật, không tiếp tay cho các đối tượng không tham gia thực hiện xuất cảnh, nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Cung cấp thông tin đầy đủ cho các lực lượng chức năng để cùng nhau phối hợp tốt trong nhiệm vụ.